Tại trụ sở Bộ Nội vụ, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương và đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, đồng chủ trì hội nghị đánh giá kết quả thực hiện công tác dân vận.
Của cơ quan hành chính nhà nước, chính quyền các cấp 6 tháng đầu năm 2020.
Đồng chí Trương Thị Mai nhấn mạnh, trọng tâm công tác dân vận trong thực hiện mục tiêu kép.
Vừa quyết liệt, vừa phòng chống dịch bệnh, duy trì và phát triển các hoạt động kinh tế xã hội.
Bảo đảm đời sống nhân dân.
Trong 6 tháng cuối năm, các cơ quan nhà nước và chính quyền các cấp cần nâng cao chất lượng.
Hiệu quả thực hiện các nội dung năm dân vận khéo 2020 gắn với phong trào thi đua yêu nước.
Nhất là phong trào cả nước chung tay xây dựng nông thôn mới, cán bộ công chức viên chức thi đua thực hiện văn hóa công sở.
Đồng chí Trương Thị Mai cũng đề nghị các bộ, ngành địa phương tiếp tục thực hiện các nội dung liên quan đến dân vận chính quyền.
Tạo động lực để người dân tham gia phát huy quyền làm chủ, có không gian tham gia hoạch định, thực thi chính sách.